Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với công ty cổ phần phân bón Bình Điền.
Tổ chức chương trình giao lưu trao học bổng chắp cánh ước mơ năm hai nghìn hai mươi.
Dự chương trình có bà Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Trung ương Hội Khuyến học Việt Nam.
Chương trình Chắp cánh ước mơ được tổ chức nhằm nâng bước cho các em có hoàn cảnh khó khăn.
Theo đuổi ước mơ học tập, vươn tới tương lai tươi sáng hơn.
Chương trình đã nhận được sự ủng hộ của các nhà tài trợ trong tỉnh Hà Nam.
Để trao 700 suất học bổng và khen thưởng cho học sinh sinh viên là con cán bộ chiến sĩ.
đang làm nhiệm vụ tại quần đảo Hoàng Sa Trường Sa, học sinh giỏi cấp quốc gia và các học sinh sinh viên vượt khó học giỏi.
Đặc biệt, chương trình trao thưởng cho hai học sinh trường chuyên Biên Hòa đạt giải châu Á và quốc tế.
Là em Lê Việt Hoàng và em Lê Quang Huy với tổng số tiền hơn 220 triệu đồng.